Liên quan đến triệt phá băng nhóm chuyên hoạt động tín dụng đen bảo kê và cưỡng đoạt tài sản của hàng trăm tiểu thương ven khu công nghiệp, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu và các tiểu thương quanh khu vực phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Vào ngày 8 tháng 5, đối tượng Đỗ Huy Hùng, trú tại phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Qua điều tra, cơ quan xác định là Đỗ Huy Hùng là một trong năm đối tượng là đàn em thân tín của Nguyễn Quốc Tuấn.
Tự Tuấn Cá là chủ mưu cầm đầu việc thu tiền bảo kê của các tiểu thương quanh khu vực chợ Hóa An thuộc phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 5, đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn tự Tuấn Cá và Nguyễn Văn Tuấn tự Tuấn Úc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra và công an thành phố Biên Hòa bắt khẩn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
nguyễn quốc tuấn tự tuấn cá là chủ mưu cầm đầu việc thu tiền bảo kê của các tiểu thương quanh khu vực chợ hóa an thuộc phường biên hòa bắt khẩn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản
trước đó vào chiều ngày bảy tháng năm đối tượng nguyễn quốc tuấn tự tuấn tự tuấn cấp để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 4 tháng 3, trong lúc cùng gia đình đến miếu bà Chúa Xứ núi Sam, bà Sú Thị Anh và chị Nguyễn Thị Mỹ Hằng có mua hai bộ đồ cúng với giá 120.000 đồng của Huỳnh Thanh Hùng.
Khoảng một tiếng sau, chị Hằng cùng mọi người quay lại chỗ gửi xe thì bị nhóm của Hùng đến yêu cầu chị Hằng trả thêm 600.000 đồng.
Tiền hai ốp nhang Hùng để trong bộ đồ cúng, chị Hằng không đồng ý và dọa báo công an nên nhóm của Hùng bỏ đi.
Trên đường về, chị Hằng ngồi trên xe ô tô quay phim nhóm của Hùng thì bị phát hiện.
Lo sợ chị Hằng đưa lên mạng xã hội, một người trong nhóm đã chạy ra chặn đầu xe ô tô và yêu cầu chị Hằng đưa điện thoại để xóa clip, nhưng chị Hằng không đồng ý.
Liền bị Hồng, Lụa và Ngô Thị Kim Ngân dùng tay đánh nhiều cái vào mặt.
Lúc này anh Vòng và mở cửa xuống thì đã bị nhóm đối tượng vây đánh.
Chị Vòng Phụng và Vòng Làn thấy vậy xuống can ngăn cũng đã bị nhóm này đánh bị thương. Khi thấy lực lượng công an.
Cả nhóm bỏ trốn và bị bắt giữ ngay sau đó.
Và hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí để đánh nhau.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 9 tháng 5, qua tin báo của nhân dân, Công an phường Tân An đã phát hiện một nhóm đối tượng mang theo hung khí tụ tập trước khu vực công viên nước Đắk Lắk.
Đã đưa về trụ sở để làm việc. Nhóm này đều đã bỏ học và ở nhà ăn chơi lêu lỏng.
Các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trên mạng xã hội với một thanh niên khác cho nên hai bên đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đi, bốn thiếu niên đã mang theo dao dựa để đánh nhau, tuy nhiên đã bị công an phường Tân An phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Hai ngày vừa qua, trên mạng xã hội Facebook đã xuất hiện thông tin về vụ việc bắt cóc trẻ em, thu hút hàng nghìn người chia sẻ.
Những thông tin thất thiệt đó đã gây hoang mang trong dư luận xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và an toàn xã hội trên địa bàn.
Phóng viên 113 online tại Quảng Ngãi đã đến gia đình người dân là địa điểm đã xảy ra vụ việc để tìm hiểu rõ thông tin.
Cụ thể, tài khoản Khả Hân đăng bài trên trang chợ tốt Bình Sơn Amazon với nội dung.
Cảnh giác lừa đảo bắt cóc trẻ em tại xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi, bóp cổ nạn nhân và thôi miên.
Kèm theo nội dung bài viết, tài khoản này đăng tải hai video người phụ nữ lạ mặt mặc quần áo Phật tử có nhiều người xung quanh tra hỏi.
Sau khi thông tin trên được đăng tải đã nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ, bình luận gây hoang mang dư luận trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trước tình hình trên, phóng viên đã về gặp chủ nhà là ông Lê Vĩnh Nghiêm ở thôn Liên Trì, xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn, nơi xảy ra vụ việc người phụ nữ được cho là bắt cóc trẻ em.
Theo tôi nhìn thấy như cách nói với chuyện mà cứ đứng là chắp tay niệm Phật mà câu đúng câu trật, nói thì hồi xưng tay này, hồi xưng tay kia thì khả năng là người ta là bị tâm thần.
Người phụ nữ lạ mặt trên xin vào nhà ông Lê Vĩnh Nghiêm đi vệ sinh, sau đó có hành vi kỳ lạ lấy bọt xà phòng hất vào người gia đình. Kiểm tra trên người đối tượng không có giấy tờ tùy thân.
Chứ người ta chắc cũng câu like rồi sao chứ cái đó không có đâu. Làm gì có bắt cóc đó em. Bắt cóc là người ta phải có phương tiện, có đồng bọn một mình người ta.
Như thế thì cũng không, nếu bắt nó cóc đứa nhỏ làm sao họ ẵm đi. Họ ẵm đi thì lần trước tôi khi trước đó là tôi vẫn ngừa trước là tôi ra tôi dòm hết xung quanh để có cái phương tiện nào đứng đằng trước không.
Có cái đối tượng nào để đứng được trước không thì không thấy một cái gì hết.
Xác định người phụ nữ trên tâm thần nên địa phương đã để người phụ nữ liên hệ với người thân để đưa về nhà.
Cái thông tin mà đưa lên mạng mà bắt cóc trẻ em thì là gây sự hoang mang cho xã hội rất nhiều.
Chúng tôi sẽ có kiến nghị với cơ.
Quan chức năng sẽ làm rõ và xử lý cái việc mà đưa tin trên mạng và không đúng sự thật này.
Theo Công an huyện Bình Sơn, mọi người khi sử dụng mạng xã hội nên cân nhắc kiểm tra độ tin cậy trước khi đăng tải, chia sẻ thông tin, tránh lan truyền những thông tin không chính xác gây ra sự hoang mang trong xã hội.
Hiện cơ quan chức năng xác minh Facebook đăng tin sai sự thật, cương quyết xử lý nghiêm việc tung tin thất thiệt, ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội, góp phần làm cho môi trường mạng thực sự hữu ích với mọi người.
Trong đó, 241 bệnh nhân đã được điều trị khỏi.
Như vậy là đã 24 ngày Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam đang tiếp tục phối hợp với cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước.
Giả soát và tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam trở về nước trên cơ sở nguyện vọng của công dân.
Tất cả các hành khách sau khi nhập cảnh đều phải cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.
Để đảm bảo không có sự lây nhiễm bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án Nhân dân thành phố Con Tum vừa tuyên phạt Chu Văn Tùng, trú tại huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Chín tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Hai năm tù về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Và 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt là 9 năm 9 tháng tù giam về ba tội danh trên.
Vụ việc xảy ra tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch COVID-19 Sao Mai, thành phố Con Tum.
Theo cáo trạng, do sử dụng ma túy nên vào sáng ngày 1 tháng 4.
Chu Văn Tùng điều khiển xe mô tô đi từ Gia Lai đến thành phố Con Tum.
Khi qua chốt kiểm dịch thì tổ liên ngành ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế.
Nhưng Tùng không chấp hành, tìm cách bỏ trốn.
Và bị ngăn lại.
Sau đó Tùng thấy xe ô tô tải do anh Lê Văn Chính điều khiển đang dừng tại chốt kiểm dịch.
Nên đã chạy đến lấy xe ô tô bỏ chạy.
Khi bị một cán bộ công an chặn đầu xe.
Tùng liền dùng cây sắt có sẵn trong xe đánh vào mặt đồng chí công an rồi bỏ trốn.
Trên đường bỏ trốn, Tùng đã dùng cây sắt đánh người dân và lấy đi một điện thoại di động.
Tùng đã bị lực lượng công an thành phố bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Con Tum.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Tuyển sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Cát, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Đinh Thị Thảo.
Sinh năm 1962.
hộ khẩu thường trú tại mười sáu b tp con tung
B Đường Thành, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Nguyễn Bá Nga.
Sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại đội 2, thôn Làng Thành, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Cao 1m70, da ngăm đen, sống mũi lõm, dái tay trúc.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.